các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tôi bị mắc COVID-19 được hơn một tuần rồi hết, nhưng sau đó tôi liên tục có những triệu chứng như hụt hơi, khó thở và cả nhà tôi đều nói tôi bị mắc hậu COVID-19.
Hôm nay con tôi đưa đến khám bệnh viện, sau khi chụp phổi, các loại xét nghiệm kết quả không bị sao, tôi nghĩ chắc do tôi đã lo lắng thái quá.
Không chỉ có ông Minh Tuấn mà bà Trương Thị Lam, 54 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, Tp Hcm, đột ngột mất trí nhớ.
Bà được gia đình đưa đến bệnh viện thăm khám vì nghĩ mình mắc hậu COVID-19.
Tại bệnh viện, sau khi thực hiện các xét nghiệm, bà được bác sĩ chẩn đoán mắc bệnh Alzheimer và được điều trị tiếp tục.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Minh Thành, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp Thủ Đức cho biết.
Không phải ai nhiễm bệnh cũng bị hậu COVID-19, đặc biệt với biến chủng Omicron, hậu COVID-19 không còn đáng sợ như biến chủng Delta.
Theo bác sĩ Thành, nhiều bệnh nhân đến khám và cho rằng mình mắc hậu COVID-19 với những triệu chứng rất mơ hồ.
Tuy nhiên đi thăm khám, xét nghiệm đều không có tổn thương thực thể.
Các trường hợp này chủ yếu điều trị tâm lý như động viên, chia sẻ hoặc dùng thuốc để họ vượt qua cảm giác lo sợ.
Hiện tại ở tp hcm, biến chủng Omicron chiếm ưu thế 80-90%, chủ yếu người bệnh có các triệu chứng nhẹ.
Nếu lo lắng thì có thể đo SPO2.
Khi các chỉ số bình thường 97-99% thì chắc chắn không ảnh hưởng phổi.
Đây là điều đơn giản để biết mình có nên gặp bác sĩ thăm khám hay không.
Tuy nhiên, để không bỏ sót thì cần quan sát, nếu có các triệu chứng dai dẳng bất thường thì đến bệnh viện để được kiểm tra.
Riêng đối với những bệnh nhân mắc bệnh nền như đái tháo đường, huyết áp, phổi tắc nghẽn mãn tính, nội tiết.
Nếu khi khỏi covid mười chín, cần tiếp tục theo dõi điều trị bệnh nền định kỳ theo phác đồ của bác sĩ.
Sau quãng thời gian tp hcm tăng vọt số ca mắc thì hiện nay số ca đã giảm mạnh.
Nhiều người bị các di chứng hậu COVID-19.
Nhưng bên cạnh đó cũng có những bệnh nhân lầm tưởng các triệu chứng giống hậu COVID-19.
Nhưng dẫu sao, nếu có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Người dân vẫn nên tới các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.